Trong khuôn khổ chương trình tiếp xúc cử tri tại thành phố Hải Phòng, sáng nay tại thành phố Hải Phòng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ thông xe kỹ thuật dự án đầu tư xây dựng nút giao Nam Cầu Bính.
Đây là dự án đầu tư xây dựng nút giao Nam Cầu Bính, được khởi công xây dựng vào ngày 2 tháng 9 năm 2018.
Và phải bảo đảm hoàn thành vào đúng dịp 13 tháng 5 năm 2020, chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Với tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng, quy mô của dự án trong phạm vi nút giao bao gồm cải tạo đường Hồng Bàng.
Có bề rộng nền đường lên đến 50 m, cải tạo đường Bạch Đằng nền đường 45,5 m, đường dẫn vào nút phía cầu Bính.
Có bề rộng nền đường 41 m, kết cấu mặt đường cấp cao A1.
Nút giao thông được khánh thành sẽ góp phần tạo điều kiện thuận lợi giao thông tại cửa ngõ phía Tây Bắc của thành phố.
Nâng cao năng lực khai thác cầu Bính, thuận lợi kết nối trong khu vực với quốc lộ 5, quốc lộ 10 và khu đô thị Bắc Sông Cấm trong tương lai.